Từ những cuộc gọi này có gần 1.300 lượt cán bộ chiến sĩ 113 113 lượt phương tiện đến hiện trường giải quyết vụ việc. Cảnh sát 113 đã phát hiện bàn giao 19 người có dấu hiệu phạm pháp hình sự cho các đơn vị xử lý theo thẩm quyền. Trong dịp Tết, Công an thành phố Hà Nội đẩy mạnh kế hoạch tăng cường phòng ngừa, đấu tranh, ngăn chặn các hành vi sản xuất, mua bán, vận chuyển pháo.
Trước và trong Tết, cảnh sát bắt 27 vụ, thu gần 700 kg pháo các loại.
Trong đó, cơ quan công an đã khởi tố 8 vụ và xử lý hành chính phạt tiền 18 triệu đồng 4 vụ.
Và chiều qua, Chi cục Hải quan cửa khẩu sân bay quốc tế Tân Sơn Nhất, thành phố Hồ Chí Minh cho biết kết quả giám định khẩu súng ngắn do một hành khách đem theo khi xuất cảnh là một loại súng do Tây Ban Nha sản xuất.
Đây là vụ vi phạm nghiêm trọng đang được Chi cục Hải quan cửa khẩu sân bay quốc tế Tân Sơn Nhất phối hợp với các cơ quan chức năng tiến hành điều tra xử lý theo quy định.
Trước đó vào đêm mùng 10 tháng 2, tức mùng 3 Tết, tại khu vực kiểm tra hành lý của khách xuất cảnh ở sân bay quốc tế Tân Sơn Nhất.
Lực lượng hải quan và an ninh hàng không Tân Sơn Nhất bằng các biện pháp nghiệp vụ đã phát hiện nghi vấn bên trong hành lý ký gửi của một hành khách nam xuất cảnh.
Hành khách này mang quốc tịch Trung Quốc, 47 tuổi, làm thủ tục bay từ thành phố Hồ Chí Minh đi Campuchia.
Qua kiểm tra thực tế, cơ quan chức năng phát hiện một khẩu súng ngắn trong hành lý và hành khách không xuất trình được giấy tờ có liên quan đến khẩu súng nói trên.
Và sáng qua, đội cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an thành phố Bến Tre, tỉnh Bến Tre đã bắt quả tang một vụ tàng trữ trái phép chân ma túy.
Đối tượng bị bắt là Nguyễn Phong Lợi, trú tại khu phố 1, phường 7, thành phố Bến Tre.
Thời điểm trên, lực lượng chức năng đang tuần tra dưới chân cầu Hàm Luông thuộc địa bàn ấp Mỹ Đức, xã Mỹ Thành thì phát hiện Nguyễn Phong Lợi có nhiều biểu hiện khả nghi.
Tiến hành kiểm tra trên người Lợi, lực lượng công an thu được 19 tép heroin, hai cục heroin chưa phân liều, một điện thoại di động cùng hơn 3 triệu đồng.
Qua đấu tranh, bước đầu Nguyễn Phong Lợi khai nhận đã mua số ma túy trên của một người khoảng 40 tuổi ở gần khu vực trạm thu phí cầu Rạch Miễu để sử dụng thì bị bắt.
Công an huyện Gò Công Tây, tỉnh Tiền Giang vừa bắt giữ đối tượng Phạm Ngọc Anh Nhân, trú tại huyện Bình Đại, tỉnh Bến Tre về hành vi trộm cắp tài sản.
Vào đêm mùng 7 rạng sáng ngày mùng 8 tháng 2, lợi dụng lúc vắng vẻ và không có người trông coi cửa hàng điện thoại di động, Nhân đột nhập vào cửa hàng trộm cắp tài sản gồm 28 điện thoại di động các loại.
Một bộ sạc điện thoại, 10 dây tai nghe, 26 pin điện thoại, 426 thẻ điện thoại các loại và 9,2 chỉ vàng 18K, ước tính tài sản trị giá khoảng 74 triệu đồng. Đối tượng Nhân đã bị lực lượng công an bắt giữ ngay sau đó.
Vào khoảng 20 giờ ngày 13 tháng 2, tại km số 4 xã Bản Vược, huyện Bát Sát, tỉnh Lào Cai đã xảy ra một vụ cướp tài sản. Nạn nhân là bà Lò Mùi Liều, sinh năm 1960, đã bị ba thanh niên lạ mặt đạp cửa xông vào khống chế, cướp đi số tiền 25 triệu đồng.
Sau khi vụ án xảy ra, ngay trong đêm, Đại tá Hoàng Mạnh Hùng, Phó Giám đốc Công an tỉnh Lào Cai đã trực tiếp xuống hiện trường chỉ đạo hơn 70 cán bộ chiến sĩ gồm Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh, Công an huyện Bát Xát, Ban Công an xã Bản Vược và lực lượng dân quân tự vệ triển khai 5 mũi điều tra truy xét đối tượng.
Qua sàng lọc, rà soát, lực lượng chức năng đã xác định ba đối tượng nghi vấn là Chảo Láo Lở sinh năm 1994, Chảo Láo Tả sinh năm 1995.
Tần Láo Lở sinh năm 1993, cùng chú tại bản Vược, huyện Bát Sát.
Tại cơ quan điều tra, các đối tượng khai nhận vào ngày 27 Tết Nguyên đán, Chảo Láo Tả và Tần Láo Lở có bán cho bà Liều hai con lợn.
Từ đó phát hiện bà Liều luôn mang trên người một túi tiền.
đến ngày mười ba tháng hai năm hai nghìn mười sáu tức mùa xuân chảo láo tả đã bán cho bà liều hai con lợn
6 Tết, chúng đã rủ thêm đối tượng Trào Láo Lở cùng bàn bạc lên kế hoạch cướp tiền của bà Liều.
Lợi dụng bà Liều chỉ ở một mình lại khá xa khu đông dân cư.
Chúng đợi đến 20 giờ rồi thừa lúc bà đang ngồi ăn cơm trên nhà, đạp cửa xông vào khống chế, cướp toàn bộ túi tiền bà Liều đeo trên người cùng một điện thoại di động.
sau khi cướp được hai mươi năm triệu đồng chúng chia nhau tiêu giải
Chúng chia nhau tiêu xài. Và em đi bán lợn cho bà Liều, xong em thấy bà Liều có tiền, xong em muốn cướp tiền để đi tiêu xài, xong em rủ hai thằng bạn đi cùng ạ. Bây giờ em.
Hơn này.
Việc khám phá nhanh vụ cướp tài sản trên đã góp phần ổn định tình hình an ninh trật tự trên địa bàn, đặc biệt là tại các khu vực giáp biên giới, nhất là trong những ngày bà con nhân dân đang vui xuân đón Tết.
Một nam thanh niên đã nhảy cầu Đò Hà thuộc địa phận giáp danh giữa hai xã Thạch Hưng, thành phố Hà Tĩnh và xã Thạch Tượng, huyện Thạch Hà tự tử.
Nhận được tin báo, lực lượng cứu hộ cứu nạn công an tỉnh và chính quyền địa phương đã nhanh chóng đến hiện trường tìm kiếm người mất tích.
Sau 3 giờ đồng hồ tìm kiếm, các lực lượng chức năng đã vớt được thi thể của nam thanh niên.
Năm cán bộ chiến sĩ thuộc đội cứu nạn cứu hộ cùng với phương tiện chuyên dụng được cử đến ngay hiện trường, phối hợp với công an huyện Thạch Hà, công an thành phố Hà Tĩnh và chính quyền địa phương tổ chức tìm kiếm người mất tích.
Bước đầu danh tính nạn nhân được xác định là anh Nguyễn Văn Hùng, sinh năm 1990, trú tại xã Cẩm Lạc, huyện Cẩm Xuyên, tỉnh Hà Tĩnh.
Nạn nhân hiện đang là bảo vệ tại khách sạn BMC. Hiện cơ quan chức năng đang tiến hành điều tra xác định nguyên nhân của sự việc.
Theo Văn phòng Ủy ban An toàn Giao thông Quốc gia, trong 9 ngày nghỉ Tết Bính Thân, từ ngày 28 tháng Chạp đến mùng 7 Tết, tức là từ ngày mùng 6 đến ngày 14 tháng 2, cả nước xảy ra 408 vụ tai nạn giao thông, làm 300 người thiệt mạng và 380 người bị thương.
Trong đó tai nạn chủ yếu xảy ra trên đường bộ với 403 vụ, làm 297 người thiệt mạng, 376 người bị thương, có hai vụ đặc biệt nghiêm trọng làm 6 người thiệt mạng và 14 người bị thương.
So với cùng kỳ Tết Ất Mùi, tai nạn giao thông đã giảm 128 vụ, giảm 17 người chết và giảm 129 người bị thương.
Trong kỳ nghỉ Tết, đường dây nóng của Ủy ban An toàn giao thông quốc gia nhận được hàng chục cuộc điện thoại và tin nhắn của người dân phản ánh tình trạng tự ý tăng giá vé, nhồi nhét khách.
Tình trạng ùn ứ kéo dài tại khu vực cửa ngõ thành phố Hà Nội, thành phố Hồ Chí Minh vẫn diễn ra trong ngày đầu và ngày cuối đợt nghỉ Tết do mật độ phương tiện tăng cao.
Vào khoảng 4 giờ sáng ngày hôm qua, tại km 245 900 quốc lộ 18A, đoạn thuộc địa phận xã Quảng Long, huyện Hải Hà, tỉnh Quảng Ninh.
Xe ô tô khách mang biển kiểm soát 14B 00336 đang lưu thông theo hướng Hạ Long Móng Cái đã bị nổ lốp, mất lái lao xuống mương nước.
Xe ô tô trên do lái xe Nguyễn Xuân Thao sinh.
Năm 1978, trú tại phường Ca Long, thành phố Móng Cái điều khiển. Vụ tai nạn khiến ô tô bị hư hỏng nặng ở phần đầu.
Rất may 21 hành khách trên xe có một người bị thương nhẹ ở phần đùi, số còn lại chỉ bị xây xát ngoài da.
Ngay sau khi vụ tai nạn giao thông xảy ra, Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh, trưởng ban an toàn giao thông tỉnh Quảng Ninh đã chỉ đạo các ngành chức năng và huyện Hải Hà.
Kịp thời đưa các hành khách đi sơ cứu cấp cứu, các đơn vị liên quan kịp thời khắc phục sự cố, tập trung cứu hộ, chăm sóc sức khỏe người bị thương.
Thăm hỏi động viên những hành khách trên xe, đồng thời bố trí xe đưa các hành khách về Móng Cái theo yêu cầu.
Cùng ngày tại tỉnh Bắc Kạn, trên đường Trường Trinh thuộc tổ 4 phường Đức Xuân, thành phố Bắc Kạn cũng xảy ra vụ tai nạn giao thông khiến người điều khiển xe mô tô bị thương nặng.
Xe mô tô biển kiểm soát 97B1 28715 đâm vào xe ô tô chở khách mang biển kiểm soát 97B 00124 do anh Nguyễn Đình Trung trú tại thành phố Bắc Kạn điều khiển.
Những người chứng kiến vụ tai nạn cho biết, người điều khiển mô tô đi rất nhanh và không đội mũ bảo hiểm.
Khi gặp xe ô tô khách rẽ vào đường nhánh đã không làm chủ tốc độ nên đâm vào phần sườn phía sau ô tô khách.
Sau khi vụ tai nạn xảy ra, nạn nhân được đưa vào Bệnh viện Đa khoa Bắc Kạn cấp cứu.
Thưa quý vị, sau Tết Nguyên đán, lượng người về quê ăn.
Tết trở lại các tỉnh phía Nam làm việc tăng cao, hầu hết vé tàu xe đã được bán từ trước Tết.
Thiếu phương tiện đi lại nên nhiều hành khách phải đón xe dọc đường.
Lợi dụng tình trạng này, rất nhiều nhà xe đã nhồi nhét khách, chở quá số người quy định và bắt chẹt hành khách.
Sau đây sẽ là phản ánh của nhóm phóng viên truyền hình Công an Nhân dân.
Phòng Cảnh sát Giao thông Đường bộ và Đường sắt Công an tỉnh Quảng Ngãi tăng cường tuần tra kiểm soát các phương tiện cơ giới.
Đặc biệt là xe khách đi ngang qua địa phận Quảng Ngãi.
Qua đó phát hiện nhiều xe vi phạm các lỗi như phóng nhanh vượt ẩu, trở quá số hành khách quy định.
Điển hình ngày hôm nay ngày 14 tháng 2, trạm cảnh sát giao thông Đức Phổ trong lúc tuần tra trên đoạn quốc lộ 1A.
Thuộc xã Phổ Cường, huyện Đức Phổ đã kiểm tra ô tô khách dường nằm mang biển số nước Lào.
Do tài xế Nguyễn Mạnh Tiến, 37 tuổi, ở tỉnh Thanh Hóa điều khiển, phát hiện trên xe chở quá 6 người trên xe.
Tôi đi qua đây là đón về cùng một nơi nên người ta muốn về chung một nơi nên là không muốn nên là quá vài người thôi. Trạm Cảnh sát Giao thông Đức Phổ đã ra quyết định xử phạt ô tô khách vi phạm.
Và kiên quyết không để trường hợp nào qua tỉnh Quảng Ngãi trở quá số người quy định.
Thực tế cho thấy, nhiều nhà xe lợi dụng dịp Tết đã bất chấp chở quá số người, nhồi nhét khách trên xe.

Trời mây thay đổi, đêm không mưa, ngày nắng, nhiệt độ cao nhất trong ngày là từ 29 đến 32 độ.
Khu vực Nam Bộ, trạng thái ít mưa, ngày nắng mạnh và độ ẩm thấp liên tục kéo dài.
Trong những ngày tới, nền nhiệt độ cao nhất ngày tại đây sẽ đạt ở mức là từ 31 đến 33 độ. Riêng.
Các tỉnh thuộc miền Đông của Nam Bộ thì có thể lên tới là 34, 35 độ.
Với ngưỡng nhiệt độ khá cao và độ ẩm thấp chỉ xuống dưới mức là từ 50 đến 60%. Chúng ta cần hết sức đề phòng các hiện tượng cháy nổ rất dễ xảy ra.
Bản tin 113 online ngày hôm nay đến đây là hết. Cảm ơn quý vị và các bạn đã dành thời gian theo dõi. Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.